Tại tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng cũng đang đứng trước nguy cơ xâm nhập mặn do mực nước giảm mạnh ở thượng nguồn và hạ du.
Đặc biệt tại các vùng sản xuất lúa đông xuân, lúa đang ngậm sữa bắt đầu chín, rất cần nước tưới.
Vì thế, các địa phương này đã chỉ đạo quyết liệt các ngành, địa phương thực hiện nhiều giải pháp quan trọng.
Trong đó, việc chủ động linh hoạt vận hành điều tiết nước tưới về hạ du theo quy trình vận hành liên hồ chứa 1865 của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo nước tưới và sinh hoạt cho hạ du.
Một tháng trước, tại trạm bơm 19 tháng 5 của Hợp tác xã Duy Phước, các công nhân tiến hành đo độ mặn trên sông Thu Bồn luôn ở mức 7,4 phần nghìn, dẫn đến không thể cấp nước tưới cho cây lúa.
Song từ đầu tháng 4 đến nay, việc Thủy điện Sông Tranh 2 liên tục điều tiết nước về hạ du vừa giúp đẩy mặn.
Vừa giúp trạm bơm vận.